Trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC 2017, sáng nay công viên tượng APEC đã chính thức khai trương.
Chào đón lãnh đạo 21 nền kinh tế thành viên và đại biểu tham quan.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh chủ trì buổi lễ.
Công viên tượng APEC được xây dựng trên diện tích hơn 3.000 m2, bên cạnh bảo tàng điêu khắc Chăm.
Phía tây cầu Rồng, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trong đó sân gạch và lối đi bộ có diện tích 752 m hai, chiếm 24.
Khoảng đất còn lại trồng cây xanh, thảm cỏ và đặt tượng của 21 nền kinh tế thành viên APEC 2017 gửi tặng Việt Nam.
Công trình được thực hiện theo hình thức xã hội hóa.
Bức tượng trưng bày tại công viên có giá trị nghệ thuật độc đáo.
Tượng trưng về ý niệm mà các nền kinh tế thành viên trong khu vực APEC gửi gắm.
Nằm ở vị trí trung tâm thành phố Đà Nẵng, công viên là món quà Việt Nam gửi đến các vị khách quý.
Các nền kinh tế thành viên cũng như người dân APEC.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh bày tỏ tin tưởng công viên sẽ trở thành biểu tượng.
Cho sự sáng tạo, sức sống và tinh thần hợp tác của APEC và là một điểm du lịch hấp dẫn của thành phố Đà Nẵng.
Tham dự APEC. Đây là biểu trưng của 21 nền kinh tế và cũng là nơi giao lưu văn hóa của các nước thành viên.